Vâng, thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua thì áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 2 trong năm nay và có tên quốc tế là Koguma.
Do ảnh hưởng của bão thì từ Thừa Thiên Huế trở ra khắp các tỉnh thành miền Bắc.
Sẽ có mưa to đến rất to trong suốt cả ngày hôm nay.
Riêng khu vực Tây Bắc Bộ thì sẽ có khả năng mưa kéo dài đến hết ngày mai 14 tháng 6.
Quý vị cần phải đề phòng với ngập úng tại vùng trũng thấp đô thị.
Cũng như là nguy cơ lũ quét sạt lở đất ở vùng núi.
Diễn biến thời tiết bất thường trong ngày hôm nay thì chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ.
Đến việc di chuyển của các thí sinh trong ngày thứ hai kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông ở Hà Nội.
Lưu ý với các bạn là hãy thật cẩn thận khi lưu thông trên đường.
Và có những biện pháp bảo vệ như là mặc áo mưa thật kín, mang ô nếu di chuyển bằng xe ô tô.
hẹn gặp lại